Kính thưa quý vị, tại tuyến kênh Đôi, địa bàn thuộc phường 6 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát đường thủy Rạch Cát đã phát hiện phương tiện tàu thủy.
Chở theo khoảng 10 hành khách không mặc áo phao nên tiến hành ra hiệu lệnh kiểm tra.
Thời điểm bị tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Rạch Cát, phòng cảnh sát giao thông.
Công an tp Hcm kiểm tra, người đàn ông lái thuyền mang số hiệu SG 5719 không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Cũng như các chứng chỉ chuyên môn, giấy phép đăng ký kinh doanh vận tải hành khách.
Người đàn ông này cho biết phương tiện trên do người đàn ông này sở hữu.
Trạm cảnh sát đường thủy Rạch Cát đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với người đàn ông này với các lỗi.
Đón hành khách tại các vị trí chưa được công bố cấp phép hoạt động.
Không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn được quy định tại Nghị định 139 năm 2011, Nghị định Chính phủ.
Trong giai đoạn trước và trong Tết Nguyên đán năm 2024 và hiện nay là sau Tết.
Nhất là thời điểm các đình, chùa tổ chức các hoạt động lễ hội đầu năm.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo các đội, trạm, cảnh sát điều tra.
Thường xuyên triển khai kiểm tra việc thực hiện quy định về mặc áo phao.
Hoặc cầm dụng cụ nổi cá nhân theo đúng quy cách trên phương tiện vận tải hành khách ngang sông.
Kiểm tra chứng chỉ chuyên môn của thuyền viên, việc chở người, phương tiện.
Theo đúng số lượng được phép chuyên chở trên phương tiện.
Trương Huệ Vân, Chu Lập Cơ là hai bị cáo buộc giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan chiếm đoạt.
Gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn của ngân hàng SCB.
Cụ thể, Trương Huệ Vân được Trương Mỹ Lan tin tưởng giao đứng tên cổ phần góp vốn.
Tham gia quản lý nhiều công ty khác nhau thuộc Vạn Thịnh Pháp.
Cơ quan điều tra xác định từ năm 2020, Trương Huệ Vân đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới.
Thành lập sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty có hoạt động thật, 50 khoản vay.
Tạo lập 155 khoản vay khống để rút tiền khỏi ngân hàng SCB.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, 155 khoản vay này còn dư nợ 2.800 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định Trương Huệ Vân đã giúp sức đồng phạm với Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt số tiền gần 1.100 tỷ đồng, gây thiệt hại số nợ lại phát sinh là 25 tỷ đồng.
Ông Chu Lập Cơ, quốc tịch Hồng Kông, Trung Quốc, là chồng bà Trương Mỹ Lan.
Theo đó, đối tượng này là cổ đông chính, chủ tịch hội đồng quản trị.
Giữ vai trò quyết định cao nhất tại công ty cổ phần Times Square Việt Nam.
Từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm 2014, Chu Lập Cơ đã giúp Trương Mỹ Lan.
Hợp thức hóa hồ sơ vay vốn khống để giải ngân số tiền vay tại ngân hàng SCB.
Cho 73 khoản vay của 67 khách hàng, tổng số tiền giải ngân là 29.441 tỷ đồng.
Thời hạn vay vốn 5 năm, đến năm 2017, các khoản nợ đến hạn nhưng không thể trả được.
Trương Mỹ Lan thuyết phục Chu Lập Cơ tiếp tục sử dụng tài sản công ty Times Square để thế chấp.
Tài sản thế chấp này đảm bảo nghĩa vụ thanh toán nợ vay cho 54 khách hàng vay vốn.
Tại ngân hàng SCB nhằm gia hạn cho số nợ được đảm bảo là 35.541 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm ngày 17 tháng 10 năm 2022, tổng nghĩa vụ các khoản nợ cho Chu Lập Cơ.
Ký hợp thức thủ tục, còn 46 khoản vay với tổng cộng dư nợ là 39.217 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cáo buộc Chu Lập Cơ đã giúp sức bà Trương Mỹ Lan gây thiệt hại.
Cho ngân hàng SCB số tiền 9.116 tỷ đồng.
Bốn bị cáo là đồng phạm của bà Nguyễn Phương Hằng đề nghị được xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm sẽ đưa ra xét.
Sự phúc thẩm vụ án, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bà Nguyễn Phương Hằng.
Giám đốc công ty cổ phần Đại Nam cùng bốn đồng phạm thực hiện.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xét xử sơ thẩm vụ án này.
Sau bản án, bà Hằng không kháng cáo, chấp nhận mức hình phạt 3 năm tù giam.
Và hiện chấp hành án tại trại giam An Phước, tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, bốn đồng phạm của bà Nguyễn Phương Hằng đã kháng cáo bản án sơ thẩm.
Đề nghị tòa án phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bốn bị cáo gồm Đặng Anh Quân là tiến sĩ luật, Nguyễn Thị Mai Nhi.
Cựu trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, cựu nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Theo hồ sơ vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm đã lợi dụng sử dụng 12 kênh mạng xã hội.
Livestream xâm phạm bí mật đời tư, ảnh hưởng uy tín danh dự nhiều cá nhân.
Như ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vi Oanh.
Ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng khai thông tin phát ngôn khi livestream.
Và đăng tải trên Facebook và các cá nhân nêu trên đều do bà này đọc trên internet.
Đọc báo và nằm mơ chưa được kiểm chứng và không có cơ sở chứng minh.
Hồ sơ vụ án thể hiện để tăng uy tín độ tin cậy cho những phát ngôn của mình.
Bà Nguyễn Phương Hằng mời ông Đặng Anh Quân cùng tham gia vào những buổi livestream.
Ông Quân đã cùng tương tác phát ngôn về nội dung liên quan, góp phần cổ vũ tinh thần.
Góp thêm ý chí cho bà chủ Đại Nam thực hiện hành vi phạm tội.
Xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự là nhiệm vụ rất quan trọng.
Thời gian qua, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện quyết liệt triển khai các mặt công tác.
Đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Qua đó giữ vững an ninh trực tự trên địa bàn.
Để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội thời gian qua.
Công an huyện Cẩm Mỹ đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm trực tự an toàn xã hội, huy động lực lượng nắm địa bàn.
Tổ chức tuần tra truy bắt nhiều đối tượng vi phạm pháp luật trên lĩnh vực hình sự, kinh tế, ma túy.
Qua đó tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội trên địa bàn huyện cơ bản ổn định.
Điển hình qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện đã triệt phá bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Lê Văn Đức, Vọng A Bác và Phạm Chí Thành, Đào Duy Lâm và Nguyễn Thị Thảo Linh.
Đến ngụ huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói ma túy, một cân điện tử, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và 10 nỏ bằng thủy tinh.
ngoài ra công an huyện còn điều tra khám phá năm mươi bảy trên năm mươi tám vụ

Công an huyện còn điều tra khám phá 57 trên 58 vụ, đạt tỷ lệ gần 98,27%, bắt xử lý 102 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Phát hiện triệt phá 17 vụ tổ chức đánh bạc, đánh bạc bắt 111 đối tượng.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đã phát hiện 33 vụ, bắt 56 đối tượng.
Thu giữ gần 158 gram ma túy đá, gần 0,6 gram heroin và một số dụng cụ phương tiện có liên quan.
Đã khởi tố 29 vụ 51 bị can, xứ phạt hành chính 4 vụ 4 đối tượng với số tiền 14 triệu đồng.
Qua tuần tra đảm bảo trực tự an toàn giao thông, kiểm soát các tuyến đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông trực tự công an huyện đã tiến hành lập biên bản hơn 3,5 ngàn trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính gần 3,4 ngàn trường hợp, nộp kho bạc nhà nước gần 5 tỷ đồng.

Thông tin về vụ án mạng mới xảy ra tại Hải Dương.
Ngay sau khi gây ra vụ án, đối tượng Phạm Văn Thuyết trú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, do ghen tuông với vợ cũ nên vào chiều tối ngày 27 tháng 2, Phạm Văn Thuyết đã mang theo dao bầu đến phòng trọ của chị Thoa là vợ cũ của mình ở thôn Phạm Xá, xã Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương.
Tại đây khi thấy chị Thoa và anh Nguyễn Văn Nhẫn cùng một số người khác đang ngồi ăn cơm, Thuyết đã dùng dao đâm anh Nhẫn nhiều nhát gây thương tích. Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng anh Nhẫn đã tử vong.
Ngay sau khi gây án, Phạm Văn Thuyết đã bị công an xã Ngọc Sơn cùng người dân bắt giữ và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh điều tra làm rõ.
Kết quả kiểm tra ban đầu, đối tượng Phạm Văn Thuyết có nồng độ cồn ở mức cao khi gây án.
Tai nạn giao thông dẫn đến ẩu đả đánh nhau, điều này không phải là hiếm. Có thể va chạm chỉ do vô ý, hậu quả cũng không đáng kể.
Nhưng thời gian qua, liên tiếp xảy ra các vụ việc sau khi va chạm giao thông, những người trong cuộc lại có hành vi bạo lực gây bức xúc trong dư luận và gây hệ lụy không đáng có.
Vâng, những hành vi này cần phải bị lên án và xử lý nghiêm nhằm đảm bảo an ninh trật tự cũng như là hình thành văn hóa tham gia giao thông một cách văn minh lịch sự của mỗi người.
Những hình ảnh từ clip này đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận những ngày vừa qua.
Chỉ vì một va chạm giao thông nhỏ khi đi trên đường, hai thanh niên đã bất chấp đi vào đường cấm xe máy để đuổi theo xe đã va quệt với mình.
Thậm chí còn có hành vi hung hãn côn đồ khi chặn các phương tiện có lái xe quay lại hành động của hai đối tượng.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã nhanh chóng xác định hai đối tượng là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi. Xuất phát từ việc đi từ trên cầu Vĩnh Tuy xuống đến chân cầu Vĩnh Tuy thì bị một xe.